Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Phạm Tuấn Khanh.
Trú tại xã Tân Thành A, huyện Tân Hồng về hành vi cướp giật tài sản.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 16 tháng 10 năm 2015, đối tượng Phạm Tuấn Khanh vào tiệm vàng Kim Hoa.
Do bà Đỗ Thị Hoa, chú tại thị trấn Sa Rài, huyện Tân Hồng làm chủ.
Lợi dụng sự sơ hở của bà Hoa, Khanh đã cướp hai sợi dây chuyền với tổng trọng lượng là 7 chỉ vàng 24K.
Trị giá trên 19 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Hồng Ngự đã bắt được đối tượng Khanh, tạm giam 3 tháng.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.